Chiều nay Việt Nam có thêm 85 ca mắc COVID-19, trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 61 ca.
Tổng số ca mắc trong ngày tại Việt Nam là 220 ca, có 138 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân 9 tỉnh thành phố.
Bao gồm Nam Định, Cao Bằng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Đắk Lắk, Tiền Giang, Lâm Đồng, Cần Thơ và Kiên Giang.
Về việc khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm phòng vaccine ngừa covid mười chín.